Sáng ngày 10 tháng 12, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao đã đến thăm và nói chuyện với cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga.
Chủ tịch Quốc hội viết vào sổ lưu niệm, bày tỏ vui mừng được nghe Đại sứ Ngô Đức Mạnh báo cáo công tác của Đại sứ quán và tình hình sinh sống, làm ăn và học tập của cộng đồng người Việt tại Liên bang Nga.
Chủ tịch Quốc hội chúc toàn thể cán bộ, nhân viên đại sứ quán và gia đình sức khỏe, hạnh phúc và thành công.
Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Liên bang Nga, sáng ngày 11 tháng 12 theo giờ địa phương, tại thủ đô Moscow, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã đến đặt vòng hoa tại đài tưởng niệm các liệt sĩ vô danh và viếng lăng Lenin.